Tại Thanh Hóa đã diễn ra chương trình Tuổi trẻ quân đội hỗ trợ nhân dân huyện Mường Lát và huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa bị thiệt hại do ảnh hưởng của cơn bão số 3 vừa qua.
Chương trình Tuổi trẻ quân đội hỗ trợ nhân dân vùng lũ huyện Mường Lát và huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa nhằm phát huy vai trò giáo dục nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của tuổi trẻ quân đội về truyền thống đạo lý tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc Việt Nam.
Đồng thời thể hiện tình cảm trong việc giúp đỡ nhân dân đang gặp khó khăn do cơn bão số 3 gây ra, góp phần tăng cường giữ vững thế trận lòng dân và hình ảnh cao đẹp bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.
Đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên và trao 10 tấn gạo tặng nhân dân vùng lũ huyện Mường Lát, 3 tấn gạo và 3.000 cuốn vở tặng nhân dân các cháu học sinh huyện Quan Sơn.